Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp Phó Chủ tịch Nghị viện châu Âu Heidi Hautala.
Thủ tướng khẳng định EU là đối tác quan trọng hàng đầu của Việt Nam và quan hệ Việt Nam EU đang phát triển tốt đẹp.
Thủ tướng cũng nhấn mạnh rằng EVFTA và một số hiệp định khác sẽ có lợi cho nhân dân hai bên và chúng ta cần nỗ lực để phục vụ người dân.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thủ tướng nhấn mạnh Việt Nam luôn coi trọng hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam và EP.
Là một trụ cột quan trọng trong quan hệ hợp tác toàn diện Việt Nam EU.
Thủ tướng tin tưởng chuyến thăm Việt Nam lần này của bà Phó Chủ tịch EP sẽ góp phần tăng cường hơn nữa.
Quan hệ hợp tác Việt Nam EU nói chung và quan hệ giữa Quốc hội Việt Nam và EP nói riêng.
Về Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA, Thủ tướng cho biết trong dịp Thủ tướng thăm và làm việc tại EU.
Ủy ban châu Âu EC đã chính thức thông qua việc trình lên Hội đồng châu Âu xem xét chấp thuận ký chính thức EVFTA.
Ep đóng vai.
Trò quan trọng trong cơ chế ra quyết định của EU.
Việt Nam mong nhận được sự ủng hộ của EP và cá nhân bà Phó Chủ tịch trong thúc đẩy ký chính thức EVFTA vào cuối năm nay.
và phê chuẩn vào đầu năm hai nghìn hai mươi.
Việc sớm đưa EVFTA vào thực hiện sẽ tạo động lực mới, thúc đẩy hợp tác giữa EU và Việt Nam.
Đặc biệt trong lĩnh vực kinh tế, phục vụ lợi ích của cả hai bên.
Thời gian tới, quan hệ Việt Nam EU còn rất nhiều cơ hội và tiềm năng phát triển toàn diện và sâu sắc hơn.
Trên cơ sở đó, Thủ tướng đề nghị EU hợp tác thúc đẩy một số biện pháp cụ thể.
Hai bên tiếp tục tăng cường các hoạt động trao đổi đoàn các cấp.
Nâng cao hiệu quả các kênh hợp tác về chính trị ngoại giao, kinh tế, hợp tác phát triển.
Phó Chủ tịch EP cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Bà cho biết chuyến thăm này, đoàn gặp các cơ quan liên quan và khảo sát thực tế.
Về thực thi hiệp định đối tác tự nguyện về thực thi luật lâm nghiệp, quản trị rừng và thương mại lâm sản.
Cho biết EP sẽ sớm để thông qua hiệp định này, đồng thời khẳng định luôn lắng nghe sự quan tâm lớn của Việt Nam.
Về việc đề nghị EU sớm phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Phía EP sẵn sàng phê chuẩn EVFTA và cho rằng đây là FTA thế hệ mới.
Cho nên hai bên cần bảo đảm việc thực thi một cách chắc chắn để phát triển thương mại bền vững.
EU ngày càng có nhu cầu về hàng xuất khẩu, đòi hỏi tính minh bạch của chuỗi cung ứng có nguồn gốc hợp pháp.
Việt Nam có tiềm năng lớn của EU về lâm sản, thương mại gỗ.
Hai bên đã tạo sự đồng thuận, do đó cần tập trung vào vấn đề thực thi.
EU sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam trong quá trình này.